Chung là một thủ thuật vừa chẩn đoán vừa can thiệp trên đường thở, tương đối an toàn với ít nguy cơ gặp phải biến chứng. Bệnh nhân luôn được sử dụng thuốc gây tê tại chỗ và thuốc an thần để hoàn toàn thoải mái và thư giãn trong quá trình thực hiện. Tuy vậy thì cần lựa chọn trung tâm uy tín, tay nghề bác sĩ chuyên nghiệp nhằm đạt được kết quả thủ thuật là tốt nhất. Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.